Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang đã ký quyết định số 1261 QĐ-CTN.
Về việc tạm đình chỉ công tác Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông đối với ông Trương Minh Tuấn.
Theo đó, tạm đình chỉ công tác Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông đối với ông Trương Minh Tuấn.
Do có vi phạm khuyết điểm và Bộ Chính trị đã có thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 806 QĐ-NSTU ngày 16 tháng 7.
Năm 2018. Mục cùng suy ngẫm báo Nhân dân hôm nay có bài viết làm rõ nguồn gốc thực phẩm nhập khẩu.
Gần đây tại một số đô thị lớn như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng gà không cánh không đầu được bán với giá rẻ cũng xuất hiện tại một số siêu thị lớn.
Các sản phẩm kể trên chủ yếu được nhập từ nước khác về Việt Nam, thực chất là gà thải loại.
Sau 2 đến 3 năm nuôi để khai thác trứng.
Trong quá trình này, người nuôi thường tiêm phòng nhiều vaccine, trộn kháng sinh vào thức ăn để ngừa bệnh cho gà.
Nếu người tiêu dùng ăn nhiều thịt gà này sẽ tạo ra thể vi sinh vật kháng thuốc, nhờn thuốc kháng sinh.
Thế nhưng cho đến nay thì dư luận vẫn chưa lý giải được bằng cách nào những con gà chọc này lại vào được nước ta.
Cho dù các bộ ngành chức năng đã nghiêm cấm việc vận chuyển, buôn bán, giết mổ, tiêu thụ gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Điều lo sợ và khó lường nhất trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 đã xảy ra tại Sơn La.
Bài thi môn trắc nghiệm của một số học sinh đã được sửa trên chính phiếu trả lời trắc nghiệm.
Trước khi đưa vào quy trình quét bài và chấm thi.
Sai phạm nghiêm trọng tại Sơn La, sửa trên bài thi gốc.
Chấn động gian lận chấm thi ở Sơn La, dữ liệu bài thi gốc bị mất tích là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Được đăng trên báo Tuổi Trẻ và báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo kết luận của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ở môn tự luận ngữ văn có 17 bài nhập điểm khống so với điểm được chấm.
Và 12 bài bị hạ từ 1 đến 4,5 điểm sau khi chấm thẩm định.
Vấn đề nan giải hiện nay của việc gian lận chấm thi.
Ở Sơn La là dữ liệu bài thi gốc đã bị mất tích nên chưa thể trả điểm thực về cho các thí sinh.
Như vậy, khác với Hà Giang, vụ gian lận ở Sơn La chưa thể khép lại vì việc gian lận không phải trên máy như Hà Giang.
Mà trên chính bài thi của thí sinh nên không còn căn cứ để đối chiếu, điều chỉnh.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết chấm dứt tình trạng một cửa nửa vời.
Triển khai sớm nhưng tới đích còn chậm, cơ chế một cửa quốc gia bị không ít doanh nghiệp phản ánh.
Là chưa đi vào thực chất.
Khi một số thủ tục còn đang trong tình trạng nửa vời.
Và kết quả các bộ ngành triển khai cắt giảm các thủ tục hành chính chưa phải là cao.
Bộ Tài chính mới đây cũng đã thừa nhận tình trạng này và cho biết.
Đã nhận được phản ánh của không ít doanh nghiệp về tình trạng dù gửi hồ sơ điện tử.
Doanh nghiệp vẫn bị yêu cầu phải xuất trình hồ sơ, chứng tử giấy.
Sau nhiều năm xây dựng nếp sống văn hóa văn minh đô thị tạo ấn tượng tốt cho du khách về thành phố đáng sống.
Gần đây tình trạng ăn xin biến tướng, hàng rong chặt chém tái diễn.
Khiến nhiều người không khỏi lo lắng về bộ mặt của thành phố Đà Nẵng.
Sộc sạch nếp sống ở thành phố đáng sống là nhan đề bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Thương hiệu 50 gồm không hộ đói, không người mù chữ, không người lang thang ăn xin.
Không người nghiện ma túy, không có giết người cướp của được triển khai từ năm 2001.
Đã góp phần hình thành nên một Đà Nẵng đáng sống.
Thế nhưng thương hiệu này nhiều lần chông chênh.
Nay lại tiếp tục đối mặt với thách thức khi nếp sống văn hóa đô thị đang có chiều hướng sộc sạch.
Tình trạng xin ăn trá hình, chặt chém trở lại, nạn giao vặt trở nên nhức nhối.
Khi nhiều tuyến đường trung tâm nhen nhuốc vì các mẩu giấy đủ loại màu.
Trăm chiêu thổi phồng dự án là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Trong thị trường bất động sản hiện nay.
Tại không ít dự án, chủ đầu tư hoặc công ty môi giới đã vẽ ra hàng loạt tiện ích cao cấp.
Thậm chí không có thật để nâng vống sản phẩm của mình lên nhằm dụ khách mua nhà đất.
Đối với các dự án đất nền các tỉnh vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Chiêu thổi phồng đáng chú ý nhất là vẽ nên sự gần gũi với các trung tâm hành chính.
Thương mại, y tế, sân bay hàng đầu của khu vực.
Nhưng trên thực tế thì khoảng cách địa lý, đại bác bắn không tới.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.